Thưa quý vị, sáng nay cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân Hà Nội đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố Hà Nội.
Truy bắt hung thủ sát hại cô gái tại phố Vương Thừa Vũ, phường Khương Trung, quận Thanh Xuân.
Tối muộn ngày 12 tháng 1, một đoạn clip lan truyền trên mạng xã hội được cho là xảy ra trên đường Vương Thừa Vũ.
Trong đoạn clip này, một thanh niên mặc đồ đen, đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm, trên tay cầm một con dao liên tục tấn công một cô gái trẻ ngay trên đường.
Dù có nhiều người dân lên tiếng chi hô, can ngăn nhưng đối tượng vẫn tiếp tục đâm nhiều nhát vào người cô gái. Hậu quả nạn nhân tử vong tại chỗ.
Ngay khi nhận được tin báo, Công an quận Thanh Xuân đã có mặt tại hiện trường điều tra, lấy lời khai nhân chứng.